Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Đồng hành cùng doanh nghiệp của truyền hình nhân dân.
Trách nhiệm xã hội của doanh nghiệp thể hiện ở những giá trị mà doanh nghiệp đem tới cho cộng đồng, trong đó công tác an sinh xã hội đóng một vai trò quan trọng.
Trong chương trình ngày hôm nay, xin mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi tìm hiểu về vấn đề này.
Ngày nay khi nền kinh tế ngày càng phát triển thì các doanh nghiệp ngày càng quan tâm đến trách nhiệm xã hội.
Tại Việt Nam trong những năm gần đây.
Định nghĩa về trách nhiệm xã hội của doanh nghiệp được hiểu là sự cam kết của doanh nghiệp đóng góp vào phát triển kinh tế bền vững.
Thông qua những hoạt động nhằm nâng cao chất lượng đời sống của người lao động và các thành viên gia đình họ.
Cho cộng đồng và toàn xã hội, theo cách có lợi cho cả doanh nghiệp cũng như phát triển chung của xã hội.
Phát triển bền vững doanh nghiệp thì ngày nay đã trở thành một trong những cái trào lưu rất là lớn.
Và là thực sự mà nói thì cái việc lợi ích.
Của việc thực hiện trách nhiệm xã hội doanh nghiệp này nó đem lại rất nhiều cho các doanh nghiệp ở Việt Nam.
Cũng như là đặc biệt là trong việc là thứ nhất là doanh nghiệp muốn cái hội nhập sâu vào cái chuỗi giá trị, vào cái nền kinh tế toàn cầu.
Thì các doanh nghiệp phải tuân thủ không chỉ là những cái luật pháp của cái nước sở tại của mình.
Mà còn tuân thủ những cái luật chơi chung. Doanh nghiệp mà muốn hội nhập sâu, rộng trong cái bối cảnh thế giới.
Liên tục phát triển, liên tục thay đổi như thế này thì thực hiện trách nhiệm xã hội doanh nghiệp cũng là một trong những cái cách.
Để các doanh nghiệp có thể phát triển kinh doanh tốt hơn.
Nền kinh tế Việt Nam trong thời kỳ hội nhập chứng kiến sự chuyển mình, vươn lên của rất nhiều thương hiệu Việt.
Có tầm ảnh hưởng không chỉ trong nước mà cả trên bình diện quốc tế.
Nhiều thương hiệu Việt Nam có thể coi là những nhân tố đi đầu trong rất nhiều các hoạt động từ thiện.
An sinh xã hội, thể hiện trách nhiệm xã hội lớn lao và đem lại giá trị lớn cho cộng đồng.
Ngân hàng Đầu tư và Phát triển Việt Nam BIDV là một trong bốn ngân hàng thương mại hàng đầu Việt Nam.
Là một doanh nghiệp nhà nước luôn tiên phong, đi đầu trong các hoạt động vì cộng đồng.
Trong những năm qua, bằng nghề nghiệp tín dụng đầu tư, bằng nguồn vốn từ đóng góp của người lao động.
Ngân hàng Đầu tư và Phát triển Việt Nam BIDV luôn là một trong những doanh nghiệp tiên phong.
Trong việc thấu hiểu và thực hiện các trách nhiệm xã hội.
BIDV là đơn vị nhận trách nhiệm và đồng tổ chức các cuộc xúc tiến đầu tư vào các vùng nghèo.
Vùng khó khăn, hàng trăm dự án đã đi vào triển khai với tổng mức đầu tư lên đến hàng trăm ngàn tỷ đồng.
Và sự hỗ trợ về vốn, dịch vụ của BIDV, tạo ra hàng vạn công ăn việc làm cho người lao động trong vùng.
Không chỉ đóng góp cho xã hội bằng nghề nghiệp tiến dụng.
Hàng năm, BIDV còn dành những khoản ngân sách lớn để thực hiện công tác an sinh xã hội.
Như hỗ trợ kinh phí xây dựng trường học, bệnh viện, mua sắm trang thiết bị giáo dục cho các xã nghèo.
Tài trợ các suất ăn cho trẻ em có hoàn cảnh khó khăn tại các bệnh viện.
Trách nhiệm ban lãnh đạo của BIDV thì luôn quan tâm đến cộng đồng xã hội.
Và hàng năm thì BIDV có chung tay thực hiện các cái hoạt động xã hội cộng đồng.
Với cái trách nhiệm của là doanh nghiệp thì chúng tôi cũng nghĩ rằng đây là một trách nhiệm chung cùng gánh vác với cộng đồng.
Để chia sẻ những cái khó khăn cho những đồng bào, cả những cá nhân có hoàn cảnh khó khăn.
Dịp Tết Nguyên đán năm nay là năm thứ 10 liên tiếp BIDV thực hiện chương trình quà Tết tặng đồng bào nghèo.
Công đoàn BIDV đã phát động phong trào quyên.
Góp 24.000 suất quà Tết trị giá 12 tỷ đồng tặng đồng bào nghèo, công nhân lao động nghèo tại 63 tỉnh, thành phố trên khắp cả nước.
Tại lễ công bố quà Tết cho người nghèo năm 2018, BIDV còn trực tiếp trao tặng Quỹ Tấm lòng vàng do báo Lao động sáng lập 1 tỷ đồng.
Để tặng quà Tết cho công nhân viên chức và lao động nghèo tại 63 tỉnh, thành phố.
Ngày càng sâu và rộng hơn vào kinh tế khu vực và toàn cầu. Quý vị và các bạn thân mến, chương trình đồng hành cùng doanh nghiệp của chúng tôi hôm nay xin được kết thúc tại đây.
Mọi thông tin chi tiết xin được gửi về chương trình Đồng hành cùng doanh nghiệp, Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân, số 71 phố Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội, số điện thoại 0243 266 9503 hoặc email donghanhcungdoanhnghiệp@gmail.com.